Tại Ninh Thuận, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận.
Để tìm giải pháp tháo gỡ khó khăn cho tỉnh trong việc giải tỏa công suất các nguồn điện năng lượng tái tạo trên địa bàn tỉnh.
Theo thông tin của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận, đến nay toàn tỉnh đã có 18 dự án đã chính thức đưa vào vận hành thương mại.
Với tổng công suất 1.180 MW, trong đó có 15 dự án điện mặt trời công suất 1.063 MW và 3 dự án điện gió.
Công suất 117 MW. Tuy nhiên, do quá tải đường truyền, 10 dự án với công suất 359 MW phải thực hiện giảm phát đến 60% công suất.
Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận đề nghị Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ quan tâm, xem xét và đồng ý chủ trương đầu tư dự án nhà máy điện mặt trời.
Kết hợp hạ tầng truyền tải trạm biến áp 500 kV Thuận Nam và đường dây đấu nối do nhà đầu tư thực hiện.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Công Thương phải bám sát với tỉnh để hướng dẫn và hai bên cùng làm một cách.
Hài hòa. Phó Thủ tướng chỉ đạo EVN cần phối hợp với các nhà đầu tư đề xuất các dự án đầu tư nguồn điện gắn với đầu tư đường truyền tải.
Đảm bảo nguyên tắc nhà nước quản lý vận hành, tập trung làm tốt công tác quy hoạch, bổ sung quy hoạch các dự án đã thống nhất chủ trương.